Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nhiều tổ chức cá nhân đã góp sức ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, tại lễ phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi mỗi người dân.
Tùy theo khả năng của mình, đóng góp tiền, công sức, ý tưởng, không phân biệt tuổi tác, địa vị, giai tầng.
Nêu cao tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái cũng đã tạo nên làn sóng phong trào ủng hộ mạnh mẽ trong toàn dân.
Ở cái tuổi gần đất xa trời, gia đình lại không khá giả, nhưng mẹ liệt sĩ Nguyễn Thị Ba ở xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chuẩn bị chú đáo gạo, rau để đến các điểm cách ly ủng hộ.
Món quà tuy không lớn, nhưng là tấm lòng của một người mẹ dành cho những người con thân yêu.
Tinh thần thì nhiều chứ mà. Có răng người ta ủng hộ lại được.
Là giúp đỡ có ít lòng nhiều để cho anh em cái chung sức chung lòng nữa.
Tôi thiết nghĩ, hạnh phúc của nhân dân là đồng hành cùng đất nước vào những lúc cam go.
Đó là những dòng thư cảm động, thể hiện tinh thần tương thân tương ái của ông Hà Khoa.
Ở xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, khi ông quyết định ủng hộ 700 mét vuông đất.
Trị giá khoảng 300 triệu đồng cho địa phương để đóng góp vào hoạt động chống dịch.
Công dân thì tôi.
Cũng là muốn ủng hộ một chút, rồi là cũng là muốn kêu gọi mọi người là coi như kẻ ít người nhiều.
Để mà coi như thể hiện mình là coi như là cũng có phong trào, rồi cũng có trách nhiệm để lan tỏa rồi.
Bên cạnh sự ủng hộ bằng tiền, cũng có rất nhiều cá nhân, tổ chức khác đang tích cực sản xuất thiết bị phòng dịch.
Như khẩu trang, nước khử khuẩn để gửi tặng cho người dân cũng như lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Đối tượng chính của chúng tôi trong quá trình tổ chức thực hiện đó là những hộ dân.
Nghèo và khó khăn trên tất cả các địa bàn khu dân cư.
Đồng thời trong cái phát khẩu trang đó thì chúng tôi đưa đến các cơ sở.
Ủy ban nhân dân các phường để phát cho hộ người dân khi mà họ tham gia giao dịch.
Tại với phường và các chợ ở trên địa bàn.
Theo thống kê của Cổng Thông tin Điện tử Nhân đạo Quốc gia.
Đã có hơn 125 tỷ đồng được ủng hộ qua tổng đài 1407 kể từ ngày 19 tháng 3.
Còn rất nhiều những cá nhân, tổ chức khác trên mọi miền.
Tổ quốc bằng nhiều hình thức ủng hộ thông qua Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tất cả tình cảm của nhân dân đang tiếp thêm động lực, sức mạnh giúp đội ngũ.
Cán bộ y tế và các lực lượng như quân đội, công an yên tâm ngày đêm thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.